Sau 8 năm được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt, chương trình bảo vệ và phát triển nguồn lợi thủy sản.
Và quy hoạch hệ thống khu bảo tồn biển đang được triển khai mạnh mẽ.
Đạt nhiều kết quả trong công tác phục hồi và bảo tồn nguồn lợi thủy sản.
Đó là nội dung được đưa ra trong hội nghị tổng kết chiến lược phát triển bền vững kinh tế biển Việt Nam.
Qua 8 năm triển khai, đến nay có 12 trên 16 khu bảo tồn biển đã được thành lập.
Diện tích biển được bảo tồn đạt 185.000 hectare.
Luật thủy sản năm 2017 thay thế cho Luật thủy sản 2003 với nguyên tắc khai thác nguồn lợi thủy sản.
Phải căn cứ vào trữ lượng nguồn lợi thủy sản, gắn bảo vệ, tái tạo và phát triển nguồn lợi thủy sản.
Bảo đảm phát triển nghề cá bền vững và có trách nhiệm.
Cùng với đó, định hướng phát triển giai đoạn tới, nuôi biển cũng là một trong những nội dung trọng tâm.
Hướng đến tăng diện tích các khu bảo tồn đạt 6% diện tích mặt nước biển.
Góp phần bảo đảm tái tạo và gìn giữ đa dạng sinh học.
bên cạnh đó các bộ ngành chính quyền địa phương cần tiếp tục khuyến khích tạo điều kiện
để ngăn chặn nguồn lợi thủy sản tạo điều kiện để ngăn chặn nguồn lợi thủy sản
Tạo điều kiện để người dân, doanh nghiệp tham gia phát triển du lịch sinh thái, du lịch cộng đồng.
Thu hút người dân ven biển chuyển đổi các hoạt động liên quan đến xâm hại.
Tác động biển sang bảo vệ, bảo tồn, tạo sinh kế việc làm mới cho người dân tại khu vực này.